Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị tổng kết công tác năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019 của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam. Năm.
Năm 2018, tập đoàn đã cơ bản hoàn thành tốt các chỉ tiêu, nhiệm vụ kế hoạch đề ra, đã về đích trước hầu hết các chỉ tiêu kế hoạch năm.
Công tác tìm kiếm, thăm dò, khai thác dầu khí được triển khai tích cực.
Tổng sản lượng khai thác quy dầu đạt 23,98 triệu tấn, vượt 1,14 triệu tấn quy dầu so với kế hoạch chính phủ giao đầu năm.
Khai thác dầu thô đạt 13,97 triệu tấn, vượt 735 tấn so với kế hoạch chính phủ giao đầu năm.
Các nhà máy sản xuất điện, đạm, lọc hóa dầu của tập đoàn được vận hành an toàn.
Công tác bảo trì, sửa chữa thường xuyên các nhà máy được thực hiện theo đúng yêu cầu thiết kế công nghệ.
Các đơn vị hoạt động dịch vụ dầu khí đã nỗ lực, cố gắng vượt qua những khó khăn thách thức.
Bên cạnh những kết quả đạt được nêu trên, có thể khách quan đánh giá năm 2018 còn một số khó khăn tồn tại không chỉ ảnh hưởng đến tập đoàn trong năm 2018.
Mà sẽ còn ảnh hưởng đến phát triển bền vững của tập đoàn trong năm 2019 và những năm tiếp theo.
Để thực hiện thành công các mục tiêu, nhiệm vụ được giao trong năm 2019, tạo nền tảng cho tập đoàn trong việc thực hiện thành công các mục tiêu.
Nhiệm vụ kế hoạch của cả giai đoạn 5 năm 2016-2020 và thực hiện mục tiêu chiến lược phát triển của ngành dầu khí Việt Nam đến năm 2025.
Đến năm 2035 theo chủ trương nghị quyết số 41 ngày 23 tháng 7 năm 2015 của Bộ Chính trị.
Góp phần cùng cả nước thực hiện thành công mục tiêu tăng trưởng GDP trong năm 2019 đạt từ 6,6 đến 6,8.
Và thực hiện mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020 của đất nước.
Tập đoàn sẽ nỗ lực quyết tâm vượt qua mọi khó khăn thách thức, phấn đấu thực hiện tốt những nhiệm vụ, chỉ tiêu kế hoạch được Đảng và Nhà nước giao.